Doanh để phản đối việc Sachaseco đơn phương tăng gấp đôi giá thuê sạp, thì công ty này đã công bố thông tin sửa đổi hợp đồng thuê. Dù Đại Quang Minh đã có những thay đổi đáng kể trong hợp đồng lần này, tuy nhiên theo một số tiểu thương tại đây thì vấn đề mấu chốt nằm ở việc tăng giá thuê sạp lên quá cao, nên việc công ty giãn thời hạn tăng giá cũng khó có thể giải quyết được vấn đề. Cụ thể, mức tăng giá thuê sạp vẫn giữ nguyên 50 đến 130%, nhưng công ty Sachaseco cho biết sẽ giãn thời hạn tăng giá lên mỗi năm một lần thay vì 6 tháng như thông báo trước.
Việc điều chỉnh tăng giá được thực hiện trong 2 năm, mỗi năm một lần.
Năm đầu tăng bình quân 50%, năm thứ hai tăng bình quân 50%, tương đương mức tăng từ trên 1 triệu đồng mỗi tháng.
Ngoài ra, thời hạn hợp đồng sẽ được điều chỉnh lên 2 năm, tăng gấp đôi so với lần thông báo trước đó.
Và tiền đặt cọc sẽ là 2 tháng tiền thuê, thay vì trước đó Sachaseco yêu cầu khách hàng phải đặt cọc 3 tháng.
Công ty này cũng lưu ý chỉ ký trực tiếp hợp đồng cho thuê với khách hàng cũ, chưa có chủ trương ký với khách hàng mới.
Những ưu đãi nêu trên chỉ dành cho những khách hàng cũ hoàn thành việc ký hợp đồng thuê trước ngày 25 tháng 6.
Dù đứng đầu thị phần nhưng sàn thương mại điện tử Shopee vẫn chìm trong thua lỗ.
Vốn hóa thị trường của công ty bốc hơi 75% chỉ trong vòng 5 tháng và các rủi ro tài chính khi thanh toán các khoản nợ đến hạn.
Theo Bộ Tài chính, tính đến hết năm 2000.
Tổng tài sản của Shopee đạt 3.426 tỷ đồng, tăng 1.782 tỷ đồng, 108% so với năm liền trước.
Tuy nhiên, số nợ phải trả của công ty này lên tới 4.888 tỷ đồng, tăng 227% so với năm trước.
Số nợ ngắn hạn chiếm tỷ trọng 99,85%, vốn chủ sở hữu cũng âm 1.463 tỷ đồng.
Lỗ lũy kế lên tới 6.729 tỷ đồng, tăng 31%.
So với năm 2019. Dù doanh thu tăng.
329 tỷ đồng, lợi nhuận trước thuế của công ty vẫn âm 1.610 tỷ đồng.
Đáng chú ý, Bộ Tài chính không đánh giá cao khả năng thanh toán ngắn hạn và thanh toán nhanh của Shopee.
Khi cùng ở mức 0,64 lần.
Trong khi đó, tổng tài sản của ePay, nay là ShopeePay, đến hết năm 2020 đạt 2.077 tỷ đồng, cao hơn 137% so với năm trước.
Vốn chủ sở hữu của công ty vẫn dương 650 tỷ đồng do nợ phải trả ở mức 1.427 tỷ đồng.
Doanh nghiệp này ghi nhận doanh thu 4.555 tỷ đồng.
Lỗ trước thuế 104 tỷ đồng.
Ảnh hưởng từ việc giá vàng thế giới giảm về sát mốc 1.800 đô la Mỹ một ounce.
Thị trường vàng miếng trong nước đã ghi nhận phiên giảm thứ ba liên tiếp.
Mở cửa phiên giao dịch ngày 15 tháng 6.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc đá quý Sài Gòn.
SJC niêm yết giá vàng miếng ở mức 67,5 đến 68,32 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
Thấp hơn so với cuối ngày hôm qua 100.000 đồng một lượng ở cả hai chiều.
Giữa giá mua và giá bán dao động từ 800.000 đến 820.000 đồng một lượng.
Vàng trang sức cũng ghi nhận giảm 150.000 đồng một lượng.
Nâng mức giảm những ngày qua lên 650.000 đồng một lượng.
Hiện tại giá vàng SJC trong nước vẫn cao hơn quốc tế 17,7 triệu đồng một lượng.
Còn vàng trang sức cao hơn gần 4 triệu đồng một lượng.
Như vậy, kể từ khi mở cửa tuần đến nay,
Giá bán vàng miếng tại SJC đã giảm 1,35 triệu đồng mỗi lượng.
Nếu tính cả chênh lệch giá mua giá bán.
Người dân mua vàng miếng cuối tuần trước đến nay.
Thì giá vàng đã giảm 2,17 triệu đồng một lượng.
Báo cáo thị trường lao động phổ thông nửa đầu năm 2022 của Việc Làm Tốt.
Chỉ ra 60% người được khảo sát ưu tiên những công việc có tính linh hoạt.
Về giờ giấc và nơi làm việc.
Sự dịch chuyển mạnh mẽ trong ưu tiên nghề nghiệp đặt ra nhiều khó khăn.
Cho người sử dụng lao động trước cơn khát nhân sự sau Tết.
Biểu đồ tìm kiếm nhân sự sau Tết năm 2000.
Của chuyên trang Việc làm tốt cho thấy biến động tuyển dụng.
Nhu cầu tìm công việc mới sau Tết vẫn luôn cao.
Nhưng sau 2 năm thách thức kinh tế.
Số lượng lao động tìm việc mới thấp hơn cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Có một lượng người lao động họ đã bắt đầu quay trở lại các thành phố lớn tìm việc.
Vào giai đoạn đầu năm 2022 và sau đó họ ở lại luôn, ăn Tết ở đây luôn.
Nên là cái lượng tìm việc sau Tết nó bị giảm đi.
Thêm một yếu tố thứ hai là có một nhóm mà chúng tôi nhận thấy là.
Họ đã ở lại quê nhà từ sau khi giãn cách á, thì họ tìm được cái cơ hội nghề nghiệp ở đó.
Và họ quyết định ở lại lập nghiệp ở quê nhà luôn.
Tăng trưởng sau Tết, tuy nhiên là sẽ không mạnh mẽ bằng năm 2021 hoặc những năm trước đó.
Tuy số lượng nhân sự tìm mới sau Tết không quá biến động.
Thay đổi đáng kể nhất lại là tâm lý tìm kiếm công việc.
Có khoảng 61% số lao động từng làm công nhân bắt đầu tìm việc ở những nhóm ngành khác.
Với mong muốn làm những công việc linh hoạt về thời gian.
Do vậy, đa phần những công việc mà nhóm lao động này tìm kiếm.
Là những công việc làm trực tuyến hoặc giao công tại nhà, bán hàng, tài xế giao nhận. Vì em ở Bình Dương thì em ở nhà nó sẽ tiết kiệm chi phí mà nó đánh đổi tiền xăng á, nếu mà nó linh động thời gian thì em có thể cân nhắc việc.
Các nhà tuyển dụng rút bài học lớn sau đại dịch nên quan tâm trước mắt đến nhóm lao động tại chỗ.
Làm sao đảm bảo sức khỏe cho họ.
Tuy nhiên, cũng sau đại dịch, chúng ta phát hiện ra nhiều cơ hội làm việc mới.
Tạo việc làm linh động chính là khai thác thêm tiềm năng nhân sự.
Đối với những đối tượng trước đây không nằm trong lực lượng lao động chính.
Họ từng phải ở nhà chăm con, chăm người lớn tuổi.
Vì vậy, những công việc thế hệ mạng xã hội đã tạo cơ hội nghề nghiệp mới.
Khiến tâm lý người tìm việc cũng thay đổi theo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thống kê, tính đến quý 1 năm 2022.
Lực lượng lao động đã dần quay trở lại, đạt hơn 51 triệu người.
Trong đó số lao động có việc làm đạt khoảng 50 triệu người.
Chủ yếu ở khu vực phi chính thức.
Cũng trong quý 1, số lao động thất nghiệp trong độ tuổi lao động khoảng 1,1 triệu người.
Giảm hơn 2,4% so với quý tư năm 2021.
Thu nhập đầu người lao động tăng dần, tăng 6,4% trong quý 1 năm 2022.
Tăng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Chính sự phục hồi kinh tế cùng nhu cầu tuyển dụng cao.
Thì sự ra đời của nhiều ngành nghề đã thúc đẩy thay đổi trong ưu tiên tìm việc.
Tuy nhiên, đánh giá chung, nhu cầu tìm việc có tính linh hoạt về thời gian cũng chỉ tạm thời.
Nhà sử dụng lao động vừa phải ra nhiều chính sách thích nghi.
Vừa phải tự tìm lợi thế cạnh tranh trước xu hướng mới.
Ví dụ như là nhóm công nhân và sản xuất, một cái hạn chế mới.
Mới phát sinh cho cái nhóm ngành này, dẫn tới là cái nhóm ngành này nó lại càng kém hấp dẫn hơn so với ngày xưa.
Thì dẫn tới là trước khi nghĩ tới cái sự là tăng lương hoặc là tăng phúc lợi gì đó.
Thì cái nhóm ngành này cần phải suy nghĩ đến cái chuyện là.
Ví dụ như một số những cái lợi thế về việc ổn định và bền vững của công ty.
Là cái sự tích hợp.
Khoa học công nghệ vô, dẫn đến là những cái hoạt động sản xuất của công nhân.
Không còn vất vả và nặng nề nữa.
Trong ngắn hạn từ 1 đến 2 năm tiếp theo, tâm lý tìm kiếm công việc mới vẫn sẽ cao, đặc biệt với nữ giới.
Tập đoàn tuyển dụng Manpower Group khảo sát 49% lao động nữ cho biết.
Kém lạc quan về triển vọng nghề nghiệp của mình so với trước khi Covid-19 xuất hiện.
Trong đó 57% cho biết dự định rời bỏ công việc đang làm trong 2 năm tới.
Các đơn vị kết nối tuyển dụng đưa ra lưu ý chung về các chính sách giữ chân người lao động.
Theo đó, người lao động cần chăm sóc về sức khỏe tinh thần như môi trường làm việc thân thiện, sáng tạo.
Khuyến khích người lao động phát huy tối đa tiềm năng bản thân, tự hào khi được sát cánh.
Cùng những người lãnh đạo tận tâm, tự tin đồng hành cùng tổ chức lâu dài.
Thời điểm thị trường bất động sản gặp nhiều biến động do tình hình dịch bệnh.
Một số đơn vị kinh doanh đã giới thiệu ra thị trường các ứng dụng mua bán trực tuyến.
Thu hút được nhiều sự quan tâm.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo nhiều rủi ro tiềm ẩn từ hình thức đầu tư mua chung này.
Theo cách truyền thống, khi mua một sản phẩm bất động sản.
Thường là một hoặc hai đến ba người cùng mua đứng tên chung.
Tuy nhiên, với công nghệ blockchain, mã hóa các hợp đồng thông minh.
Bên bán sẽ tự động chia nhỏ ra trung bình từ 50 đến 1.000 phần.
Để cho hàng trăm người cùng tham gia đầu tư.
Hình thức mua bất động sản qua ứng dụng thực chất là phương thức đầu tư tài chính.
Huy động vốn của chủ đầu tư, còn gọi là PropTech.
Đây là mô hình hoàn toàn mới tại Việt Nam nên chưa có bất kỳ quy định nào cụ thể ràng buộc. Cái mà pháp luật chúng ta chưa có những quy định để bảo vệ quyền và lợi ích giống như các cái hàng hóa khác, ví dụ như chứng khoán chẳng hạn, trái phiếu chẳng hạn, khi lên các cái sàn thì có hành lang pháp lý để bảo vệ người tiêu dùng. Ở đây thì.
Chúng ta chưa có. Có thể cho nên dẫn đến những cái hệ quả xấu, quả dễ dẫn đến những cái tình trạng có thể bị lợi dụng.
Hệ thống số hóa này để lừa đảo.
Để gây những cái thiệt hại cho nhà đầu tư, cho khách hàng.
Mua một dự án bất động sản thì phải có giấy tờ để chứng nhận quyền sở hữu.
Có như vậy quyền lợi của người mua mới được nhà nước pháp luật công nhận bảo vệ.
Việc mua chung qua ứng dụng như vậy chưa đảm bảo sự xác lập quyền sở hữu cho từng cá nhân.
Do đó, nếu có xảy ra rủi ro liên quan đến dự án bất động sản.
Như dự án chưa hoàn tất thủ tục.
Có vấn đề về pháp lý.
Thì không có quy định nào có thể bảo vệ được người mua một phần bất động sản đó.
Thật là bỏ tiền ra thật để đưa cho nhà đầu tư.
Đưa cho những cái người trung gian tạo ra cái app đó.
Còn ảo là ở chỗ là họ lại không có giấy chứng nhận về cái quyền sở hữu.
Đối với cái bất động sản đó.
Bởi vì nó là mua chung mà nó lại là không gặp nhau.
Không biết đưa nhau bằng cách nào để gọi là chứng nhận cái điều đó.
Cho nên thực chất giao dịch này là giao dịch dân sự.
Tự nguyện giữa các bên.
Mà tiềm ẩn rủi ro rất là lớn.
Tôi cũng nghĩ rằng là những cái đối với bất động sản là một cái loại hàng hóa đặc biệt.
Loại hàng hóa có tính pháp lý phức tạp.
Cái giá trị tài sản rất lớn.
Thậm chí nó là một cái ảnh hưởng của cả một cái cuộc đời của con người.
Cho nên là tôi nghĩ rằng.
Nhất là trong các hoạt động số hóa của cái bất động sản này.
Cần phải hết sức cẩn trọng.
Theo nhận định từ chuyên gia.
Nhiều khả năng doanh nghiệp.
Vốn là người sở hữu ứng dụng GrabTech.
Có thể bán bất động sản mà người góp vốn không biết.
Thậm chí khi việc bán bất động sản có công khai.
Nhưng tiền vẫn có thể không được chi trả cho nhà đầu tư.
Chúng ta nhớ rằng app người ta mở được.
Người ta nhận tiền mình, tiền thật.
Nhưng mà đến lúc nào người ta bán cái miếng đất đó người ta.
Mình đâu có biết đâu.
Chưa đến bán người ta đã khóa app đi mất tiêu rồi.
Là tắt app rồi.
Thì coi như là mình bị lừa.
Các cái nhà quản lý chúng ta.
Các cơ quan chức năng đã khuyến cáo.
Là không nên là đầu tư vào những cái trang, những cái app.
Mà có tính chất ảo như là đồng tiền ảo.
Tiền số vân vân.
Rất dễ bị lừa, bị mất tiền.
Ngoài mua bán bất động sản.
Hiện nay cũng có một số đơn vị áp dụng hình thức tương tự.
Đối với hoạt động cho thuê bất động sản.
Những nhà đầu tư bỏ tiền đầu tư vào những bất động sản này.
Sẽ nhận được một khoản lãi phát sinh.
Từ tiền thuê bất động sản hàng tháng.
Về cơ bản, nếu các ứng dụng PropTech.
Thực sử dụng blockchain.
Để mã hóa các mảnh tài sản cho nhà đầu tư mua chung.
Thì tính minh bạch và đảm bảo về tài sản là có thực.
Tuy nhiên, các giao dịch hiện đang diễn ra trên sàn phi tập trung.
Dựa chủ yếu vào uy tín của người bán.
Bên phân phối các đoạn mã hóa.
Nên cần sớm có sự chuẩn hóa chế tài.
Từ Bộ Thông tin Truyền thông, Bộ Tài nguyên Môi trường.
Và Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Để có cơ sở luật định cho nhà đầu tư.
Giúp thị trường này phát triển bền vững. Vừa rồi là.